Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Khả Ái, sinh năm 2006.
Trú tại xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Công an huyện Bố Trạch triệu tập đối tượng Trần Khả Ái.
Để đấu tranh về hành vi lập tài khoản Facebook ảo bán vé máy bay qua mạng.
Tại cơ quan công an, Trần Khả Ái khai nhận do không có công ăn việc làm nên đã lập Facebook tên Ngọc Minh.
Sau đổi tên lần lượt thành Uyên Trần và Trần Như Hảo, đăng tải thông tin hiển thị như một trang đại lý bán vé máy bay chuyên nghiệp.
Sau đó đăng bài lên các group mua bán vé máy bay nhằm thu hút khách hàng.
Khi con mồi tiếp cận mua vé máy bay và chốt đơn, họ sẽ chuyển tiền vào các số tài khoản ngân hàng mà Ái gửi.
Sau khi nhận được tiền, Trần Khả Ái lập tức chặn liên lạc với bị hại để chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn này, Trần Khả Ái đã chiếm đoạt của các bị hại trên toàn quốc số tiền lớn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án và yêu cầu mọi công dân.
Ai là bị hại của hoạt động tội phạm trên, vui lòng liên hệ với đồng chí Phan Bảo Toàn.
điều tra viên thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện bố trạch số điện thoại chín mươi sáu bốn trăm năm mươi tám năm nghìn bảy trăm bảy mươi bảy để phục vụ công tác điều tra